Sáng 17 tháng 9 tại trụ sở Bộ Quốc phòng đã diễn ra đối thoại chính sách quốc phòng Việt Nam Cuba lần thứ ba.
Giữa đoàn quân sự cấp cao Việt Nam do đồng chí Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng làm trưởng đoàn và đoàn đại biểu quân sự cấp cao Cuba.
Do đồng chí Thượng tướng Alvaro López Miera, Ủy viên Bộ Chính trị, Tổng tham mưu trưởng.
Thứ trưởng thứ nhất Bộ các lực lượng vũ trang cách mạng Cuba làm trưởng đoàn.
Tại buổi đối thoại, hai bên thống nhất trao đổi về tình hình thế giới, khu vực.
Và đánh giá việc triển khai nội dung hợp tác quốc phòng mà hai bên đã thống nhất.
Tại đối thoại chính sách quốc phòng lần thứ hai và kết quả đối thoại chính sách quốc phòng Việt Nam Cuba lần thứ ba.
Là cơ sở quan trọng để hai bên đưa vào kế hoạch hợp tác quốc phòng giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi.
Qua đó định hướng cho giai đoạn phát triển mới, góp phần củng cố và phát triển quan hệ hữu nghị truyền thống tốt đẹp Việt Nam Cuba.
Thời gian tới, hai bên tiếp tục đẩy mạnh hoạt động tuyên truyền về bộ hồ sơ về lịch sử 60 năm quan hệ quốc phòng Việt Nam Cuba.
Đây là nhiệm vụ chính trị quan trọng đã được lãnh đạo Đảng, Nhà nước và Bộ Quốc phòng hai nước phối hợp thực hiện.
Bộ tài liệu có ý nghĩa góp phần giáo dục cho các thế hệ nhân dân, quân đội hai nước.
Đặc biệt là thế hệ trẻ về quan hệ hữu nghị truyền thống, vừa là đồng chí, vừa là anh em giữa Việt Nam và Cuba.